Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1.936 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, có khối lượng 197,06 gram. Đấu tranh mở rộng, cùng ngày, đối tượng Hứa Văn Quý sinh năm 1988 cùng chú tại xã Minh Lập đã đến cơ quan công an đầu thú và tự khai nhận về hành vi phạm tội cùng với Chu Văn Đại.
Được biết Quý là người đưa số ma túy trên cho Đại mang đi bán lẻ để kiếm lời.
Thưa quý vị, thông tin từ Bộ Y tế cho biết tính từ 18 h ngày 11 tháng 6 cho đến 6 h ngày 12 tháng 6.
Nước ta đã ghi nhận thêm 68 ca mắc covid mười chín ở trong nước tại Bắc Giang là 29 ca.
Tp hcm là 20 ca và Tiền Giang là 10 ca, Bắc Ninh 8 ca và Lạng Sơn 1 ca.
Trong đó 64 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là đến nay đã có hơn 10.000 ca mắc COVID-19 ghi nhận tại Việt Nam từ đầu dịch.
Và có 21 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Tại Hà Tĩnh, thông tin từ Sở Y tế Hà Tĩnh sáng nay cho biết.
Theo kết quả xét nghiệm từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Tại tỉnh này đã ghi nhận thêm 3 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 6, Trung tâm Y tế huyện Lộc Hà đã triển khai test nhanh.
Sàng lọc covid mười chín cho những người buôn bán tại bờ kè biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện người phụ nữ có hai lần dương tính với sars cov hai.
Trung tâm y tế huyện Lộc Hà đã lấy mẫu xét nghiệm của hai vợ chồng này.
Kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau khi phát hiện các trường hợp trên, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng.
Đã lập 5 chốt tạm thời phong tỏa 274 hộ với 1.200 dân.
Ngành y tế bước đầu đã kiểm tra và xác minh được 34 người tiếp xúc gần.
Trong đêm ngày 11 tháng 6, ngành y tế đã huy động 40 cán bộ lập 4 điểm lấy mẫu.
Cho toàn bộ 1.200 người dân trong khu vực phong tỏa.
Đồng thời tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng khu vực.
Theo kết quả xét nghiệm vào sáng ngày 12 tháng 6.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh.
Con của hai vợ chồng trên cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trường hợp này đã được cách ly tập trung trước đó tại khu cách ly tập trung của huyện Lộc Hà.
Hơn 93.000 học sinh lớp 9 trung học cơ sở toàn thành phố Hà Nội.
Sẽ bước vào kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2022.
Hai nghìn hai mươi hai trong điều kiện dịch COVID mười chín vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Và để góp phần thực hiện nghiêm túc quy chế thi, quy chế tuyển sinh.
Nhằm đảm bảo cho việc thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông đạt kết quả tốt.
Công an tp Hà Nội đã triển khai các lực lượng công khai và bí mật.
Làm nhiệm vụ tại các điểm thi theo đúng sự phân công.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự vào sáng ngày hôm nay.
Sáng sớm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện trận mưa lớn.
Tuy nhiên lường trước được tình huống.
Tại điểm trường Trần Phú, quận Hoàn Kiếm, lực lượng công an phường.
Đã có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
Phân luồng cho các phương tiện tại cổng trường không để ùn tắc.
Tổ chức các tổ an ninh sẵn sàng ứng phó không để các sự cố bất ngờ.
Về an ninh an toàn xảy ra.
Sáng nay thì lực lượng công an đã triển khai từ 6 giờ.
Bao gồm cảnh sát giao thông phân luồng theo như thực hiện năm.
Thế rồi lực lượng công an chúng tôi sẽ chia làm hai cổng.
Cổng Hai Bà Trưng là cổng vào chính.
Và sau đó thì có cổng Nguyễn Khắc Cần là cổng phụ của nhà trường.
Bên cạnh đó thì mỗi tổ công tác thì đều bố trí thêm lượng dân quân thường trực.
Rồi lực lượng tự quản bảo vệ dân phố để chia ra.
Cùng với bảo vệ cũng như lực lượng xung kích của trường.
Để tổ chức triển khai đón tiếp học sinh và duy trì.
Thế và thời gian là sáng ngày nay và sáng ngày mai.
Chúng ta sẽ đảm bảo tốt cái kỳ thi này.
Tại điểm trường Ngô Sĩ Liên thuộc phường Hàng Bài.
Tại hai đầu đường, lực lượng chức năng đã hạn chế phương tiện giao thông.
Đặc biệt, công an phường đã tổ chức rà soát, nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Buôn bán xung quanh điểm thi, hạn chế việc mở cửa.
Tránh ảnh hưởng đến việc thi của học sinh.
Chúng tôi cũng đã tiến hành cam kết với tất cả các cửa hàng kinh doanh.
Trên địa bàn là chúng ta chấp hành nghiêm.
Là đóng cửa, đặc biệt là các nhà dân xung quanh.
Mà có những cái cửa sổ.
Quay ra phía trường thi thì cũng yêu cầu là đóng cửa.
Trong thời gian suốt thời gian diễn ra thi.
Và chúng tôi tiến hành rà soát tất cả các cửa hàng kinh doanh.
Photocopy, dịch vụ photocopy trên địa bàn.
Và yêu cầu là cam kết là không photo cho 3 ngày.
Đặc biệt là liên quan các trường hợp mà làm các phao thi.
Đảm bảo an toàn cho kỳ thi cũng như được nghiêm túc hơn.
Đợt thi chuyển cấp vào lớp 10 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Diễn ra trong lúc.
Tình hình dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho thí sinh cũng như giáo viên và các thành viên.
Tại mỗi hội đồng thi đều đã xây dựng các phương án.
Đảm bảo phòng dịch hết sức nghiêm ngặt.
Trước khi học sinh đến điểm thi thì nhà trường đã gửi sơ đồ phòng thi.
Có các đường line cho sinh vào dựa trên cái việc bố trí phòng thi.
Thứ hai, cuối các đường kẻ thì nhà trường đã bố trí các bàn.
Là yêu cầu sát khuẩn.
Hai là kiểm tra nhiệt độ.
Các nhân viên y tế đo kiểm tra nhiệt độ.
Nếu như nhiệt độ học sinh nào cao thì sẽ đưa vào các phòng.
Chức năng theo quy định.
Nếu học sinh nào phát hiện ngay thấy có những dấu hiệu.
Của bệnh dịch Covid thì sẽ đưa vào phòng cách ly ngay lập tức.
Và sẽ có cái phương án đúng như là kịch bản đã chuẩn bị từ trước.
Ghi nhận tính đến 8 giờ sáng nay, mặc dù thời tiết không thuận lợi.
Có mưa to tại một số điểm nhưng tình hình giao thông thông suốt.
Không có tai nạn nghiêm trọng liên quan đến thí sinh và người nhà.
Không diễn ra cháy nổ, công tác bảo mật đề thi đảm bảo.
Công tác phòng chống dịch bệnh diễn ra đúng kế hoạch.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trần Phú, số 8 Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đại úy Hoàng Ngọc Thạch, đội cảnh sát giao thông số 1 công an tp Hà Nội.
Nhận được thông tin có một thí sinh đi thi vào lớp 10 bị nhầm địa điểm thi.
Và thời điểm tiếp nhận thông tin thì thí sinh này đang ở cách địa điểm thi.
Là khoảng 10 km. Rất may chiến sĩ cảnh sát giao thông này đã giúp đỡ.
Đưa nam thí sinh nhớ nhầm điểm thi tới đúng vào những phút cuối.
Đại úy Thạch đã sử dụng xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Kịp thời đón và chở em học sinh có mặt kịp giờ tới điểm thi trường trung học phổ thông.
Chuyên Hà Nội Amsterdam. Đúng 8 giờ, xe chuyên dụng của đại úy Thạch.
Chở nam sinh đến, do sợ không kịp giờ thi nên chiến sĩ cảnh sát giao thông này.
Đã lao thẳng vào điểm thi. Lúc này cùng với sự hỗ trợ của lực lượng bảo vệ.
Nhân viên y tế đã tiến hành đo thân nhiệt, khử khuẩn rồi nhanh chóng hướng dẫn.
Hỗ trợ thí sinh và điểm thi kịp thời gian. Ngay sau đấy, đại úy cảnh sát giao thông.
Đã nhanh chóng đi xe về điểm thi tại trường Trung học phổ thông Trần Phú.
Để tiếp tục làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại đây.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, một tổ công tác khác thuộc đội cảnh sát giao thông số 12.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội trong quá trình làm nhiệm vụ.
Trên tuyến quốc lộ 6, khi đến ngã tư Xuân Mai, Chương Mỹ, phát hiện hai mẹ con học sinh.
Lớp 9B trường Đông Phương Yên đang trên đường đến địa điểm thi thì bị xe mô tô ngập nước.
Chết máy do trời mưa to, không di chuyển tiếp được. Và khi phát hiện vụ việc thì tổ công tác.
Đã xuống xe hỗ trợ và đưa cháu lên xe ô tô cảnh sát đến địa điểm thi.